các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm đối với Vi Văn Hai, thủ phạm gây ra vụ giết 4 người trong gia đình anh Lô Văn Thọ tại bản Phòng, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An vào ngày 2 tháng 7.
Các nạn nhân trong vụ việc này là vợ chồng anh Lô Văn Thọ, 27 tuổi và chị Lê Thị Yến, 25 tuổi, cháu Lô Viết Trung, 11 tháng tuổi, con trai anh Thọ và bà Viên Thị Dương, 60 tuổi, mẹ anh Thọ, đều ngụ bản Phồng, xã Tam Hợp.

các nạn nhân trong vụ việc này là vợ chồng anh lô văn thọ hai mươi bảy tuổi chú tại huyện bình chánh tp hcm về tội giết người
Theo điều tra ban đầu, do mâu thuẫn cuộc sống hôn nhân, Huệ nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm với người khác nên đã theo dõi.
Khi thấy vợ điều khiển xe mô tô chạy đến nhà Lê Trọng Nghĩa tại ấp Vĩnh Bình, xã An Vĩnh Ngãi, thành phố Tân An và phát hiện cả hai đang ở trong nhà trong tư thế không mặc quần áo.
Nên Huệ đã xông vào dùng dao Thái Lan đâm vào hông của Nghĩa dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, Huệ đến công an xã An Vinh Nghĩa tự thú.
Cũng vào sáng ngày hôm nay 30 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh mở phiên tòa xét xử đối với bị cáo là Đoàn Tiến Luân, 23 tuổi.
Chú ở xã Mỹ An, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, cùng đồng bọn về tội hiếp dâm trẻ em và tội che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng, vào khoảng 22 h ngày 6 tháng 7 năm 2015, tại khu ruộng thuộc thôn Cổ Phục, xã Kim Lương, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Đoàn Tiến Luân đã có hành vi dùng vũ lực giao cấu trái ý muốn với một cháu bé chưa đủ 13 tuổi.
Sau đó Đoàn Tiến Luân đã kể lại sự việc trên với Hồ Công Văn là anh họ của Luân và nhờ Văn chở đi bắt xe để bỏ trốn.
Sau khi xem xét, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương tuyên phạt Đoàn Tiến Luân 12 năm 6 tháng tù giam về tội hiếp dâm trẻ em.
Hồ Công Văn 9 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội che giấu tội phạm.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ 5 đối tượng chuyên trộm cắp xe máy.
Theo điều tra ban đầu, từ đầu tháng 9 năm 2015 đến khi bị bắt, các đối tượng này đã gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn huyện Yên Định, Hoàng Hóa và thị xã Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng sơ hở của người dân đến giao dịch công tác tại các trụ sở.
Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn, trường học, rồi dùng vam phá khóa trộm cắp xe máy.
Sau đó chúng tháo đồ, đục lại số khung, số máy, làm đăng ký xe giả đem đi tiêu thụ.
Hiện công an huyện Yên Định đã thu hồi được 6 xe máy để trả lại cho người bị hại và tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Phú Thọ.
Vừa phát hiện và thu giữ gần 100.000 sản phẩm mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ có dấu hiệu nhập lậu.
Lực lượng chức năng phát hiện tại cơ sở kinh doanh hóa mỹ phẩm Nguyễn Văn Minh.
Ở khu 19 phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đang kinh doanh nhiều mặt hàng mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an đã tiến hành thu giữ gần 100.000 sản phẩm hóa mỹ phẩm các loại, trên 90
kg vỏ hộp và tem chống hàng giả các loại với tổng trị giá trên 10 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào rạng sáng ngày hôm nay 30 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy tỉnh An Giang.
Vừa bắt giữ một phương tiện vận chuyển số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu.
Khi ra lệnh dừng phương tiện kiểm tra, đối tượng không chấp hành và tăng ga bỏ chạy.
Sau đó đâm phương tiện vào bờ bỏ trốn.
Tại hiện trường, lực lượng thu giữ gần 4.950 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Mang nhãn hiệu Hero, Z và Nelson. Hiện vụ việc tiếp tục điều tra làm rõ.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 120 giây vào lúc 14 giờ ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.